Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa đưa ra xét xử vụ án hình sự về tội giết người đối với bị cáo Nguyễn Thị Mỹ Hằng, sinh năm 1988, trú tại phường 3 thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Cụ thể, Nguyễn Thị Mỹ Hằng có một tiền án về tội giết người, được hoãn thi hành án do đang nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi. Hằng đang sống như vợ chồng với một người đàn ông khác.
Ngày 7 tháng 2 năm 2023, Hằng dùng áo len buộc con gái sinh năm 2021 vào người của mình rồi nhảy xuống Hồ Xuân Hương ở thành phố Đà Lạt.
Khi thấy con gái bị sặc nước bất tỉnh, Hằng đã kêu cứu và được người dân hỗ trợ đưa lên bờ nên cả Hằng và con gái không bị ảnh hưởng đến tính mạng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt đối tượng Nguyễn Thị Mỹ Hằng mức án 12 năm tù giam cộng với tiền án 7 năm trước đó, tổng mức án mà đối tượng phải chấp hành là 19 năm tù giam.